Thời gian qua, nhiều phương tiện thông tin đại chúng đưa tin một gia đình ở Đồng Nai cho 15 con lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi ăn bã rượu, còn có tên gọi khác là hem rượu.
Nhờ đó số lợn này đã khỏi bệnh, sau đó nhận định bã rượu có thể chữa được dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, theo khẳng định của ngành chức năng, đây là thông tin sai lệch, không có cơ sở khoa học.
Ngành nông nghiệp Đồng Nai đã phối hợp cùng Chi cục Thú y vùng 6 tiến hành kiểm tra xác minh.
Cơ quan chức năng khẳng định đàn lợn 15 con của gia đình bà Đỗ Thị Nhung ở xã Quang Trung, huyện Thống Nhất có một con bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Song con lợn bị dịch này có hàm lượng virus rất thấp, sau đó tự miễn nhiễm theo cơ chế tự nhiên của động vật.
Tài liệu nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy, trong tự nhiên đã có những cá thể lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi nhưng sau đó tự khỏi bệnh.
Ngoài ra, do lượng virus thấp nên không đủ gây lây nhiễm cho những con lợn còn lại.
Để kiểm chứng điều này, cuối tháng 8 năm 2019, ngành chức năng đã đưa đến chuồng nuôi của bà Nhung 20 con lợn được lấy từ đàn lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời đề nghị gia đình bà Nhung cho số lợn này ăn bã rượu và chăm sóc như cách mà trước đó bà đã làm với đàn lợn của mình.
Tuy nhiên, toàn bộ số lợn này đều đã chết vì dịch tả lợn châu Phi.